Mối quan ngại về sức khỏe có liên quan đến an toàn thực phẩm hiện đang đặt ra câu hỏi lớn cho toàn xã hội về nhân tính và lòng tin.
Và mối lo ngại này cũng đặt ra yêu cầu cấp thiết về trách nhiệm xã hội cho các doanh nghiệp sản xuất, phân phối thực phẩm an toàn và chất lượng.
Theo số liệu từ Tổng cục Thống kê và khảo sát từ BFK, một trong những tập đoàn nghiên cứu thị trường hàng đầu thế giới.
Các siêu thị và trung tâm mua sắm hiện chiếm 25% thị phần bán lẻ tại Việt Nam.
Dự kiến đến năm 2020, con số này sẽ tăng lên 45%, tương đương với khoảng 1.500 siêu thị và 350 trung tâm mua sắm và thương mại.
Hơn 50% thị phần còn lại vẫn thuộc về các cửa hàng tiện lợi, chợ truyền thống và các cửa hàng tạp hóa quy mô gia đình.
Xu hướng phát triển này nhấn mạnh vai trò của các nhà bán lẻ trong việc bảo đảm chất lượng thực phẩm từ khâu sản xuất tới khâu tiêu thụ cuối cùng.
Nhằm thể hiện mối liên kết giữa an toàn thực phẩm và trách nhiệm xã hội của các nhà bán lẻ tại Việt Nam.
Đồng thời, sự hợp tác chặt chẽ giữa các nhà bán lẻ và cơ quan hỗ trợ về công nghệ và tiêu chuẩn cũng cần được quan tâm hơn nữa nhằm có được niềm tin của người tiêu dùng.
Điểm quan trọng nhất chính là sự tin tưởng lẫn nhau, là niềm tin giữa nhà sản xuất, nhà phân phối và người tiêu dùng.
Nếu tôi mua gì đó từ bạn, tôi phải tin bạn khi tôi mất tiền, không giống như các loại sản phẩm khác.
Thực phẩm có ảnh hưởng rất lớn tới cuộc sống của người dân.
Không chỉ ở hiện tại mà ở cả thế hệ mai sau.
Và sự tin tưởng cũng không giống như thực phẩm.
Bạn không thể sờ nó, ngửi nó hay trông thấy nó.
Nó được xây dựng bởi niềm tin và bằng cách thể hiện trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp với người tiêu dùng.
Tại diễn đàn an toàn thực phẩm, câu hỏi về sự phối hợp và tin tưởng lẫn nhau được tổ chức vừa qua tại Hà Nội.
Các chuyên gia đã nhấn mạnh an toàn thực phẩm thoạt nhìn chỉ đơn thuần là mối bận tâm của người tiêu dùng.
Tuy nhiên, có thể thấy vấn đề này còn có sự liên kết.
Mạnh mẽ với các vấn đề khác, không chỉ người tiêu dùng mà của cả doanh nghiệp trong môi trường minh bạch và cộng đồng.
Thực phẩm nói chung và an toàn thực phẩm nói riêng cũng đặt ra những câu hỏi về trách nhiệm đối với thế hệ mai sau.
Chính vì vậy mà các doanh nghiệp nên áp dụng những công nghệ tiên tiến và phù hợp.
Cũng như áp dụng các thực hành tốt sau thu hoạch nhằm phát huy tối đa chuỗi giá trị sản phẩm của mình.
Vấn đề về an toàn vệ sinh thực phẩm, thực phẩm an toàn, đây là một vấn đề toàn cầu.
Và ở Việt Nam thì không là ngoại lệ.
Chưa bao giờ cái vấn đề này lại được quan tâm đến như bây giờ.
Bởi vì nó ảnh hưởng đến không chỉ sự phát triển bền vững của cả một dân tộc.
Mà nó ảnh hưởng ngay đến cái sự phát triển bền vững của giống nòi, của các thế hệ tương lai.
Chính vì vậy mà tôi nghĩ rằng là các doanh nghiệp cần phải ý thức được vai trò của mình trong cái việc là sản xuất sạch.
Và người tiêu dùng cũng phải ý thức được là trong cái việc là tiêu dùng bền vững.
Chính vì vậy mà.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam thì chúng tôi đã triển khai một loạt những cái chương trình.
Nằm nâng cao nhận thức và trang bị kiến thức cho các doanh nghiệp về sản xuất sạch và nông nghiệp bền vững và an toàn thực phẩm.
Các chuyên gia cũng cho rằng cuộc sống hiện đại ngày nay được xác định bởi một số yếu tố gắn liền với từ giá trị.
Như tạo giá trị, gia tăng giá trị hay chia sẻ giá trị.
Vì vậy hàng ngày, hàng giờ, mỗi người trong chúng ta đều phải quan tâm đến vấn đề thực phẩm an toàn.
Đó là cách tạo ra lòng tin.
Mối liên kết giữa người tiêu dùng và các nhà sản xuất, phân phối.
Khi mà trong giai đoạn hiện nay, phát triển chuỗi giá trị vẫn phải song hành với phát triển chuỗi niềm tin.